Chào mừng quý vị và các bạn đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Điểm tựa tương lai trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2018, Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ ban hành khung giá mới của gần 90 dịch vụ y tế.
Đây là mức giá đã được điều chỉnh theo thông tư 37 của Liên Bộ Y tế Tài chính.
Xung quanh việc điều chỉnh giá lần này sẽ mang lại quyền lợi gì cho người bệnh?
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam về vấn đề này.